Tỉnh Quảng Ngãi tiếp tục bố trí ngân sách, xã hội hóa để đầu tư phát triển 30 xã nông thôn mới.
Trở thành xã nông thôn mới kiểu mẫu tại các huyện Nghĩa Hành, Tư Nghĩa.
Trong đó ưu tiên tập trung phát triển mô hình sản xuất nông nghiệp sạch, nông nghiệp công nghệ cao.
Thành lập các hợp tác xã liên danh, liên kết nông nghiệp, cải tạo môi trường.
Xây dựng các điểm dân cư kiểu mẫu, trung tâm văn hóa kiểu mẫu, du lịch cộng đồng.
Góp phần duy trì sắc diện nông thôn mới, an sinh xã hội cho vùng nông thôn.